Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, số bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh trong ngày 5 tháng 9 là 9.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 291.727 ca.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm trên cả nước là hơn 21 triệu liều.
Cũng theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sở Y tế Hà Nội.
Số ca mắc mới COVID-19 từ 6 h đến 12 h ngày 6 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 38 bệnh nhân.
Trong đó 1 ca tại cộng đồng, 23 ca tại khu cách ly, 14 ca tại khu phong tỏa.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc COVID-19 mới tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 là 3.567 ca.
Trong đó số mắc covid mười chín ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.564 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.003 người.